Vấn đề ô nhiễm môi trường biển do rác thải nhựa đã trở thành một vấn đề môi trường toàn cầu.
Và nhận được nhiều sự quan tâm trong thời gian gần đây.
Nhằm mục đích chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm về các giải pháp nhằm giảm thiểu tình trạng ô nhiễm môi trường biển.
Theo đánh giá của một số tổ chức quốc tế, Việt Nam xếp thứ 17 trong 109 quốc gia.
Có mức độ ô nhiễm rác thải nhựa lớn trên thế giới và là một trong năm quốc gia xả thải rác thải nhựa nhiều nhất thế giới.
Ô nhiễm do rác thải nhựa ảnh hưởng trực tiếp đến các hoạt động kinh tế xã hội, môi trường, các loài sinh vật và hệ sinh thái biển cũng như sức khỏe con người.
Các cái chất độc từ trong nhựa nó ra môi trường và sau đấy thì nó vào cơ thể người và sinh vật.
Và nó xâm nhập vào các cái cơ quan nội tạng khác nhau, từ não cho đến cơ quan tiêu hóa cho đến cơ quan tuần hoàn, tất cả mọi thứ.
Và nó gây bệnh ở những cái cơ quan khác.
Rác thải nhựa khi đi đến biển sẽ đi qua các con sông, làm cho các con sông hiện nay trở nên rất ô nhiễm.
Các dòng sông mang rác thải đi ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn nước, là nước chúng ta uống hàng ngày và nước đi vào các dịch vụ hệ sinh thái.
Hiện nay chúng ta mới dừng lại việc nhặt rác thải trên biển. Đây mới là một phần rất nhỏ, vì những chất thải đi vào mạch nước ngầm thì chúng ta không nhìn thấy được.
Điều này ảnh hưởng rất nhiều tới sức khỏe của con người.
Tại hội thảo, các nhà khoa học đã chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm quốc tế trong nghiên cứu.
Đánh giá thực trạng ô nhiễm môi trường do rác thải nhựa cũng như trao đổi về các giải pháp quản lý nhằm giảm thiểu tình trạng này.
Rất nhiều các cái giải pháp về mặt khoa học công nghệ, trong đó tôi thích nhất một cái giải pháp người ta gọi là kinh tế tuần hoàn.
Kinh tế tuần hoàn có nghĩa là những cái gì đấy mà chúng ta thải ra thì sau đấy chúng ta lại được tuần hoàn trở lại thành các cái nguồn nguyên liệu đầu vào.
Và tôi nghĩ là với cái cách tiếp cận này thì chúng ta có rất nhiều mặt lợi.
Hội thảo cũng góp phần kết nối, khởi động cho các chương trình hợp tác nghiên cứu.
Về giải pháp và chính sách quản lý, giảm thiểu chất thải nhựa của Việt Nam đối với các đối tác quốc tế trong thời gian tới.